Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua gặp mặt đoàn đại biểu phụ nữ Công an Nhân dân.
Nhân dịp kỷ niệm 40 năm ngày thành lập Hội Phụ nữ Bộ Công an.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định suốt gần 78 năm qua.
Cùng với sự ra đời và lớn mạnh toàn diện của lực lượng công an nhân dân.
Các thế hệ phụ nữ công an nhân dân không ngừng trưởng thành.
Khẳng định vị thế và sự cống hiến lớn lao trên tất cả các lĩnh vực công tác công an.
Cùng dự buổi gặp mặt có Thượng tướng Trần Quang Phương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Tôn Ngọc Hạnh, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Chúc mừng các tướng lĩnh sĩ quan, nữ cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Và đại biểu dự buổi gặp mặt nhân ngày Quốc tế Phụ nữ.
Và kỷ niệm 40 năm ngày thành lập Hội Phụ nữ Bộ Công an.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Tròn 40 năm qua, Hội Phụ nữ Bộ Công an không ngừng phát triển về mọi mặt.
Hội vừa là môi trường để từng hội viên rèn luyện, khẳng định mình.
Vừa là động lực để chị em bền bỉ phấn đấu, cống hiến và không ngừng tiến bộ.
Bằng những phong trào không chỉ gây được tiếng vang trong xã hội.
Mà còn để lại ấn tượng tốt đẹp, sâu sắc về hình ảnh người nữ công an nhân dân.
Rất tự hào là khi Bộ Công an của chúng ta có 35 gương mặt nữ anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Hôm nay thì cũng có một số các đồng chí cũng có mặt trong đoàn của các đồng chí ở đây.
Được gặp các đồng chí chúng tôi cũng rất là cảm phục, rất là xúc động.
Rồi có 11 tướng quân, 14 nữ phó giáo sư, 279 tiến sĩ, một nữ tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Cái này cũng là mới đây.
Rồi hai nữ đại biểu Quốc hội, hàng trăm chiến sĩ thi đua toàn quốc.
Đây là những con số biết.
Nói góp phần quan trọng thúc đẩy quyền bình đẳng của phụ nữ.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định.
Đảng, nhà nước ta luôn dành sự chăm lo phát triển toàn diện và sâu sắc đối với phụ nữ nước ta.
Trực tiếp là công tác vận động phụ nữ vì mục tiêu bình đẳng, hạnh phúc và tiến bộ giới.
Trong thời gian tới, Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiếp tục rà soát, nghiên cứu để ban hành các văn bản quy phạm pháp luật.
Nhằm tạo điều kiện, cơ hội để phụ nữ và nam giới bình đẳng tham gia đóng góp.
Trong mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất và điều kiện tốt nhất để phụ nữ trong lực lượng vũ trang nói chung.
Và Công an Nhân dân nói riêng.
Tiếp tục phát triển toàn diện, vững chắc và tiến bộ không ngừng.
Cùng với lực lượng công an nhân dân, phụ nữ, các lực lượng vũ trang và phụ nữ Việt Nam.
Đặt phụ nữ công an nhân dân ở vị trí xứng đáng trong xây dựng chiến lược xây dựng và phát triển.
Lực lượng Công an Nhân dân đáp ứng.
Yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ đắc lực sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập của đất nước.
Chủ tịch Quốc hội cũng mong muốn.
Hội Phụ nữ Bộ Công an tiếp tục vươn lên xứng đáng hơn nữa.
Với vai trò cơ quan đại diện cho quyền và lợi ích hợp pháp, chính đáng của phụ nữ.
Và là cơ quan tham mưu đắc lực cho Đảng ủy Công an Trung ương.
Về công tác phụ nữ gắn với công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cán bộ hội viên phụ nữ công an nhân dân.
Nỗ lực rèn luyện, học tập, nâng cao trình độ năng lực về mọi mặt.
Tích cực mạnh dạn, dám nghĩ, dám làm.
Linh hoạt, nhạy bén trong công việc.
Khắc phục những khó khăn, hạn chế do đặc thù giới.
Sắp xếp thời gian hợp lý, khoa học.
Để vừa hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Vừa hoàn thành thiên chức của người phụ nữ trong gia đình.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì cuộc họp ban soạn thảo, tổ biên tập.
Về dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Hiện bố cục dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở đã được chỉnh lý.
Còn 31 điều và 5 chương.
So với trước đây, hiện dự án luật có 8 nội dung lớn được điều chỉnh.
Nhiều nội dung được các đại biểu quan tâm và cho ý kiến.
Về vị trí chức năng, về tuyển chọn, bố trí.
Sử dụng lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Về quan hệ công tác phối hợp, về tính tự nguyện, tự quản và vì nhiệm vụ.
Cùng với đó, dự thảo luật cũng được điều chỉnh.
Về sắp xếp, kiện toàn thống nhất lực lượng.
Các chế độ chính sách và bảo đảm điều kiện hoạt động.
Trân trọng cảm ơn ý kiến của các đại biểu.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu ban soạn thảo, tổ biên tập.
Tiếp thu đầy đủ và tập hợp các ý kiến.
Để tiếp tục xây dựng hoàn thiện hồ sơ dự án.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sẽ được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 10 tới đây.
Nhấn mạnh thời gian không còn nhiều.
Cùng với nhiều nội dung lớn.
Vì vậy, Thứ trưởng cũng đề nghị ban soạn thảo và tổ biên tập.
Cần phải khẩn trương thẩm tra, rà soát, chỉnh lý.
Tránh sự trùng dẫm, trồng chéo.
Đảm bảo tính khả thi, đồng bộ, thống nhất của hệ thống pháp luật.
Tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay.
Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Của lực lượng Công an Nhân dân năm 2022.
Phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm 2023.
Theo hình thức trực tuyến.
Từ đầu cầu Bộ Công an đến công an các đơn vị địa phương.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Và Phòng thủ dân sự Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị.
Theo báo cáo, năm 2022.
Lực lượng công an nhân dân đã quán triệt.
Triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Công tác ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Và phòng thủ dân sự.
Tiếp tục phát huy vai trò sung kích.
Tuyến đầu trên mặt trận phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn.
Là chỗ dựa vững chắc cho cấp ủy, chính quyền.
Và nhân dân các địa phương.
Trong triển khai các mặt công tác ứng phó.
Khắc phục hậu quả sự cố thiên tai.
Lực lượng công an nhân dân cũng tích cực triển khai.
Các hoạt động hợp tác quốc tế về phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Lần đầu tiên cử đoàn công tác tới làm nhiệm vụ quốc tế.
Tại một khu vực xảy ra thảm họa.
Ở rất xa lãnh thổ Việt Nam.
Tại hội nghị, đại diện Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh, thành phố, công an các đơn vị.
Địa phương đã nêu rõ thực trạng.
Đồng thời chỉ ra những tồn tại, hạn chế.
Và đề xuất phương hướng, giải pháp khắc phục.
Nhằm tiếp tục nâng cao hiệu quả.
Trong công tác ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Và phòng thủ dân sự.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh.
Thời gian tới, cùng với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Công an các đơn vị địa phương.
Phải tiếp tục phát huy vai trò xung kích.
Tuyến đầu trên mặt trận phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn.
Và vai trò nòng cốt trong công tác phòng thủ dân sự.
Bảo đảm phù hợp với nhiệm vụ chính trị.
Và tình hình thực tế của đơn vị địa phương.
Nhân dịp này, Bộ Công an tặng bằng khen.
Cho 11 tập thể, 17 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc.